Nhận lời mời của Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Dẫn đầu đoàn đại biểu Tòa án Nhân dân tối cao đã sang thăm và làm việc tại Trung Quốc.
Từ ngày ba đến ngày năm tháng 5 năm.
Hội đàm với Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Trung Quốc Chu Cường, đồng chí Nguyễn Hòa Bình đề nghị.
Hai bên tăng cường hợp tác song phương trong các hoạt động chuyên môn, ứng dụng công nghệ thông tin.
Và đào tạo cán bộ, đồng thời chia sẻ kinh nghiệm về một số lĩnh vực như mô hình.
Ủy ban Giám sát Quốc gia phòng chống tham nhũng, xây dựng tòa án điện tử.
Ông Chu Cường đã giới thiệu về những thành tiệu đổi mới trong hệ thống tòa án Trung Quốc.
Đồng thời nhất trí thúc đẩy và làm sâu sắc hơn nữa mối quan hệ hợp tác giữa hai tòa án.
Nhân dân tối cao trong các hoạt động.
Kết thúc hội đàm, hai chánh án đã ký kết bản ghi nhớ hợp tác mới giữa hai tòa án.
Nhân dân tối cao nhằm tạo dựng nền tảng vững chắc cho các hoạt động tăng cường hợp tác trong thời gian tới.